Thưa quý vị, thư viện luôn có vai trò quan trọng trong việc giúp đỡ, hướng dẫn cho sinh viên tự học, tự nghiên cứu.
Để có điều kiện tự học tốt nhất thì phải gắn liền với thư viện, bởi ở đó có không gian học tập yên tĩnh, nguồn tài liệu phong phú, đa dạng, v.v.
Những đặc điểm này chính là điều kiện lý tưởng để học tập tốt nhất.
Tuy nhiên, với sự phát triển của Internet cùng những thiết bị số như hiện nay thì nhiều thư viện đã không còn thu hút được bạn đọc, đặc biệt là các thư viện trong trường đại học.
Nhằm nâng cao vai trò của thư viện trong việc phát triển tự học của sinh viên, nhiều trường đại học đã chủ động ứng dụng đồng bộ các giải pháp công nghệ mới trong quản lý vận hành, khai thác và phát triển hoạt động của thư viện để truyền cảm hứng và thu hút sinh viên.
Là một trong những thư viện có truyền thống lâu đời cũng như quy mô lớn nhất của Hà Nội, thư viện Tạ Quang Bửu của trường Đại học Bách khoa Hà Nội mỗi ngày có hàng nghìn lượt độc giả.
Tìm tới để đọc sách, tìm kiếm thông tin, nghiên cứu tài liệu.
Để phục vụ tốt nhất cho độc giả cũng như tối ưu hóa các hoạt động của cán bộ, Thư viện Tạ Quang Bửu đã và đang không ngừng đổi mới những dịch vụ dựa trên nền tảng công nghệ một cách hiệu quả nhất.
Từ những năm 1997, thư viện chúng tôi đã áp dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của mình.
Và nhờ có sự áp dụng công nghệ thông tin đó, chúng tôi đã thay đổi rất là mạnh mẽ cái phương pháp hoạt động của mình.
Từ những năm 97 thì bạn đọc đã được tiếp cận với vốn tài liệu thông qua các cơ sở dữ liệu thư mục.
Và chúng tôi cũng đã thay đổi phương pháp làm việc, chúng tôi tiếp cận với các cái tiêu chuẩn hiện đại trên thế giới để có thể xử lý thông tin một cách chính xác và nhanh chóng đưa tài liệu đến bạn đọc.
Có thể nói việc ứng dụng công nghệ thông tin đã đem lại hiệu quả to lớn đối với bạn đọc, đối với cán bộ thư viện và đồng thời cũng đưa được cái sự đóng góp của thư viện đối với hoạt động đào tạo của nhà trường.
Giống như nhiều sinh viên đang theo học tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Bạn Tạ Văn Đức cũng có quỹ thời gian khá hạn chế, nên mỗi tuần Đức chỉ có thể dành từ 1 đến 2 buổi để đến thư viện nghiên cứu và tìm kiếm tài liệu phục vụ cho việc học tập.
Nếu như trước đây, quỹ thời gian này thường không đủ để Đức có thể vừa tìm kiếm thông tin, vừa nghiên cứu tài liệu.
Thì giờ đây, với chiếc máy scan tài liệu này, Đức và các bạn sinh viên khác có thể scan trực tiếp những cuốn sách mà mình cần đọc.
Rồi gửi trực tiếp vào email để dễ dàng đọc ở bất cứ nơi đâu mà không phải tốn quá nhiều thời gian trên thư viện.
Trước đây thì mình để lưu lại những trang sách hay, mình thường phải chụp lại bằng điện thoại hoặc là ghi lại trực tiếp bằng tay lên giấy.
Nhưng từ khi thư viện đặt chiếc máy scan sách này, mình thấy rất thuận tiện trong việc lưu lại để mang về nhà đọc.
Thao tác của nó thì rất là đơn giản, thuận tiện cho người sử dụng.
Chiếc máy scan nói trên chỉ là một trong rất nhiều các thiết bị đã và đang được đưa vào để phục vụ nhu cầu bạn đọc tại Thư viện Tạ Quang Bửu.
Bên cạnh đó là những cuốn sách được gắn chip ứng dụng công nghệ nhận dạng bằng sóng.
Vô tuyến RFID.
Công nghệ này cùng với hệ thống mượn, trả sách tự động cho phép bạn đọc có thể tự chọn sách, tự thao tác mượn trả.
Giải pháp sử dụng công nghệ RFID không chỉ tạo điều kiện để thư viện tăng khả năng đáp ứng việc lưu thông tài liệu trong khoảng thời gian ngắn như vào đầu năm học.
Mà còn kích thích nhu cầu mượn tài liệu của bạn đọc thông qua sự đơn giản và tiện lợi.
Trước đây thì mình khá là thường xuyên mình lên thư viện.
Nhưng mà muốn lên thì mình phải trải qua một vài cái thủ tục về.
Thủ tục khá là rườm rà.
Và mình thấy nó mất khá nhiều thời gian của mình. Đấy.
Còn bây giờ thì mình thấy khi mà nó có cái máy tự động này thì mình chỉ cần quẹt thẻ.
Và mình lấy được luôn sách và không phải đợi chờ một lượt nào cả.
Mình thấy rất là tiết kiệm thời gian của mình.
Cùng với việc ứng dụng các công nghệ tiên tiến.
Phần mềm tiện ích và lượng độc giả lựa chọn việc đọc sách qua mạng ngày càng phổ biến.
Thư viện Tạ Quang Bửu còn chủ động phát triển các dịch vụ không bị giới hạn về không gian và thời gian.
Nhằm thu hút bạn đọc đến thư viện.
Cụ thể như việc thiết lập thư viện số trên hệ thống thông tin gồm các cơ sở dữ liệu.
Bao gồm tài liệu nội sinh của trường, các cơ sở dữ liệu sách, tạp chí điện tử.
ScienceDirect, ProQuest, IEEE, eBerry để bạn đọc có thể truy cập các cơ sở dữ liệu.
Từ bất cứ nơi nào, bất cứ lúc nào khi có nhu cầu.
Thư viện số của Thư viện Tạ Quang Bửu, Trường Đại học Hà Nội thì được xây dựng trên phần mềm Display.
Là một phần mềm mã nguồn mở.
Và cái nguồn để xây dựng các bộ sưu tập ở trong đấy.
Thì là được phát triển từ các bộ, từ cái nguồn tài liệu nội sinh.
Tài liệu nội sinh của trường, tức là các bài giảng điện tử này.
Các luận văn, luận án mà nghiên cứu sinh và học viên cao học của trường nộp vào.
Bây giờ thì cái xu hướng sử dụng tài liệu mọi lúc mọi nơi thì nó rất là cần thiết.
Bây giờ với cái thư viện số này thì bạn có thể ở nhà hoặc là ở bất cứ cái đâu.
Bạn đều có thể truy cập ở đấy.
Thực tế cho thấy nguồn tài liệu luôn có vị trí quan trọng trong giáo dục ở bậc đại học.
Bởi nguồn học liệu phong phú sẽ giúp cho giảng viên chuẩn bị và cập nhật bài giảng được đầy đủ.
Sinh viên có thể khai thác tài nguyên đó một cách tối ưu.
Do đó, sinh viên muốn học tập tốt thì cần tìm đến các nguồn học liệu do giảng viên cung cấp, giới thiệu.
Để làm được điều này, thư viện sẽ là địa chỉ hữu ích và tin cậy.
Là môi trường giúp sinh viên có thể tìm tài liệu phục vụ cho việc học tập hiệu quả.
Thưa quý vị, nhằm đem lại những tiện ích và hiệu quả trong việc khai thác, tra cứu tài liệu cho.
Độc giả, hiện nay không chỉ thư viện ở các trường đại học, nơi có số lượng độc giả là sinh viên.
Thường xuyên thì nhiều thư viện khác trong cả nước cũng đã và đang chú trọng đến việc đổi mới hoạt.
Động, đặc biệt là ứng dụng công nghệ để phát triển. Đây là không gian chia sẻ S-Hub được Thư viện Quốc.
Gia Việt Nam và công ty điện tử Samsung phối hợp triển khai nhằm hướng tới mô hình thư viện.
Truyền thống, thư viện hiện đại và thư viện số.
Mô hình được cho là hoàn thiện trong việc kết hợp thiết bị công nghệ với các hoạt động mang tính.
Định hướng và truyền cảm hứng để tạo nên một không gian học tập, chia sẻ tri thức cho giới trẻ.
Ba yếu tố mà cấu thành nên đó, thứ nhất là một không gian hiện đại, cái thứ hai là không gian chia sẻ trực.
Trực tuyến. Và một cái thành tố thứ ba đó là SH tổ chức các cái sự kiện để giúp bạn đọc có thể tới.
Trao đổi cũng như học tập các kinh nghiệm.
Và những cái yếu tố mà khác biệt với siêu thị truyền thống đó là đây là một cái mô hình mà dựa trên.
Cái công nghệ hiện đại với tri thức của thư viện thì các cái nguồn tài nguyên tài liệu đây là phong.
Phú, đa dạng về thứ nhất về hình thức, về các cái hình thức thể hiện cũng như là có các cái công nghệ.
Hiện đại để giúp bạn đọc có thể tiếp cận đến tài liệu một cách nhanh nhất và tiện lợi nhất.
Ngoài các thiết bị công nghệ hiện đại như màn hình trình chiếu LED.
Máy tính bảng, máy tính để bàn được trang bị đầy đủ. Điểm khác biệt lớn giữa thư viện truyền thống.
Và thư viện thông minh chính là ở chỗ tính tương tác cao. Tại đây, các thành viên của thư viện sẽ sử dụng.
Trang web của thư viện để giao tiếp với bạn đọc khi thực hiện các chức năng như đặt phòng họp hay khu.
Vực thảo luận nhóm. Ngược lại, thay vì tự tìm thông tin, bạn đọc có thể dễ dàng cùng chia sẻ.
Thảo luận, khai thác những vấn đề quan tâm chung. Mình cảm thấy nó tiện lợi, nó khác với cái thư viện truyền thống ngày xưa.
Nó dễ đăng ký, dễ sử dụng, sử dụng iPad rồi sử dụng máy tính các thứ, nói chung là nó tiện lợi cho bọn mình sử dụng bây giờ.
Đọc sách các thứ thì có thể chia sẻ với các bạn cùng sở thích với mình.
Mình thấy cái phòng phòng đọc thông minh này nó khác ở phòng truyền thống ở chỗ là nó rất là giúp cho độc giả tìm kiếm thông tin rất là dễ và rất là tiện lợi.
Ở đây còn có những cái không gian chia sẻ để cho mọi người có thể ngồi cùng với nhau.
Và tìm kiếm một cái ý tưởng nào đấy chung trong một cái vấn đề đề tài nào đấy, nên rất là tiện dụng cho độc giả khi đến đây.
Để tạo điều kiện tối đa cho các bạn trẻ có thể học hỏi và mở rộng các mối quan hệ từ các tổ chức giáo dục và đào tạo cũng như từ các chuyên gia trong nhiều lĩnh vực.
S-Hub còn tiến hành tổ chức nhiều hoạt động theo chủ đề liên quan đến mọi lĩnh vực để các bạn trẻ có cơ hội chia sẻ, học hỏi lẫn nhau cũng như áp dụng những kiến thức đó vào cuộc sống.
SH đứng ra tổ chức các sự kiện để.
Tổ chức các sự kiện để mời các diễn giả, những người nổi tiếng đến giao lưu với các bạn đọc trẻ, các sinh viên.
Ví dụ như gần đây nhất là tổ chức một cái sự kiện là hướng nghiệp cho bạn đọc trước khi ra trường chẳng hạn.
Thì giúp cho bạn đọc sau trong ghế nhà trường, trước khi ra trường có những cái trải nghiệm, có những kinh nghiệm để đỡ bỡ ngỡ khi mà kết thúc cái đại học của mình.
Nếu như thư viện trước đây.
Chỉ là nơi chứa sách cho bạn đọc tìm kiếm, tìm đọc.
Thì thư viện bây giờ, ngoài việc cung cấp thông tin, nó còn có những chức năng là một trung tâm văn hóa, thông tin và sinh hoạt cộng đồng.
Mô hình thư viện mở, thân thiện với người đọc mà nhiều trường đại học nói riêng và các thư viện trong cả nước nói chung xây dựng.
Đã làm thay đổi nhận thức đối với việc đọc sách và tổ chức các hoạt động trong không gian thư viện của độc giả.
Bằng việc tổ chức nhiều hoạt động cung cấp dịch vụ, tổ chức các sự kiện, thư viện từng bước đã trở thành nơi mang chức năng giáo dục kiến thức, kỹ năng sống và làm việc, giao lưu và hợp tác cho tất cả mọi đối tượng, trong đó có sinh viên.
Thưa quý vị, hiện nay với 45 triệu xe máy đang được lưu thông trên toàn quốc, chiếm tỷ trọng tuyệt đối trong các phương tiện giao thông, thật khó mà không nhắc tới ảnh hưởng của nhóm này đến môi trường.
Vì vậy, ở thời điểm hiện tại, xe điện đang đứng vị trí thứ nhất trong danh sách các phương tiện xanh bảo vệ môi trường.
Từ thực tế này, một nhóm sinh viên ở trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh đã sáng tạo ra một chiếc xe máy điện hoạt động theo một cách hoàn toàn mới.
Chiếc xe máy điện tự chế này có tên là Future Energy, có vận tốc khoảng 25 km một giờ. Xe có chiều dài 180 cm, cao 160 cm với tổng khối lượng là 100 kg.
Khác với những chiếc xe máy điện thông thường, Future Energy có thể sử dụng hai dạng năng lượng sạch là năng lượng mặt trời và năng lượng điện cảm ứng để cung cấp toàn bộ năng lượng trong quá trình vận hành của xe, nên người sử dụng có thể vừa di chuyển vừa sạc điện cho xe.
Mỗi lần sạc, xe có thể đi được quãng đường lên đến 90 km.
Mình được sử dụng được hai dạng năng lượng chứ không phải chỉ một dạng năng lượng là mặt trời như là các cái sản phẩm trước đây cũng như những nghiên cứu hiện giờ.
Và cái dạng năng lượng.
Thứ hai tức là mình dùng cơ năng, nếu kết hợp hai cái dạng năng lượng để trong một sản phẩm để có thể tạo ra được cái sự cung cấp năng lượng luân phiên để mà xe vận hành liên tục á, thì cái đó tôi đánh giá là một cái điểm mới của đề tài.
Cấu tạo của xe gồm 4 phần chính là khung sườn, động cơ, pin và hệ thống sạc điện.
Nguyên vật liệu để làm khung sườn xe từ sắt và sắt hộp do sinh viên tự thiết kế, mua sắt về và.

Các phần còn lại được nhóm tận dụng từ các bộ phận của xe đạp.
Nhóm sinh viên cũng cho biết thêm, ngoài mong muốn chế tạo ra một sản phẩm thiết thực, thông qua quá trình thực hiện cũng đem lại những trải nghiệm bổ ích, thiết thực đối với việc học tập của cả nhóm.
Cái ý tưởng của em là muốn tạo ra một loại phương tiện nó có thể di chuyển chuyên dụng trong cái địa hình thành phố hoặc là ở ngoài ngoại ô, nhưng mà nó không cần phải sử dụng, không cần phải sạc sau 6 tới 8 tiếng sử dụng.
Ở đây là em tạo ra chiếc xe để nó có thể là.
Phục hồi năng lượng trong quá trình nó sử dụng bằng cơ chế sạc bằng năng lượng mặt trời và năng lượng điện cảm ứng.
Một phần là do em đam mê, còn một phần nữa là em thay vì mấy cái môn ở trên lớp nó khô khan quá thì em ứng dụng vào nó để khi mà mình ứng dụng được vào một cái mô hình nào đó thì những cái kiến thức mình học nó sẽ có giúp ích được cho mình và mình hiểu được những cái môn lý thuyết đó nó đáp ứng như thế nào trong cuộc sống.
Hiện tại, nhóm vẫn đang tiếp tục hoàn thiện.
Nốt những công việc còn lại để có thể sớm cho ra đời một chiếc xe máy điện hoàn chỉnh và đạt độ thẩm mỹ cao trong tương lai gần.
Nhằm giúp hoạt động điều khiển các thiết bị bay từ xa dễ dàng hơn, mới đây, các nhà khoa học Thụy Sĩ đã nghiên cứu ra một chiếc áo khoác có thể điều khiển máy bay bằng cử động của con người.
Nghiên cứu này mang đến hy vọng thiết bị sẽ giúp các phi công dễ dàng điều khiển các máy bay không người lái hay flycam phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ.
Chiếc áo đặc biệt này có tên là Fly Jacket, tạm dịch là áo khoác bay.
Áo được thiết kế với một cảm biến nhỏ gắn sau lưng, giúp thu những cử động của người dùng và biến chúng thành những hiệu lệnh điều khiển thiết bị bay.
Chúng tôi thiết lập những chuyển động đơn giản nhất, theo đó bạn sẽ dễ dàng sử dụng phần thân trên của cơ thể để điều khiển thiết bị bay.
Giả sử để bay xuống, bạn chỉ việc đưa người về trước, bay lên thì nhả người về sau và nghiêng người để rẽ sang hai bên.
Ngoài ra, các nhà khoa học còn thiết kế hai cần đỡ để hỗ trợ.
Phần cánh tay của phi công trong các chuyến bay dài.
Nhóm nghiên cứu nhận ra rằng những chiếc cần này giúp người điều khiển giang hai tay như những cánh chim, giúp bay ổn định hơn.
Các nhà khoa học hy vọng với áo khoác bay này, việc điều khiển các máy bay từ xa sẽ chính xác, tự nhiên và dễ dàng hơn.
Để khiến cuộc sống của các phi hành gia khi ở ngoài không gian trở nên dễ dàng hơn.
Sau thành công của các nhà du hành vũ trụ NASA, các nhà khoa học Trung Quốc đã quyết định nghiên cứu quá trình phát triển của cây trồng trên tàu vũ trụ Thiên Cung 2.
Quá trình nghiên cứu cây trồng ngoài không gian.
Được tiến hành tỉ mỉ và sát sao dưới kính hiển vi và đồng thời cũng yêu cầu rất nhiều loại giống cây cho quá trình nghiên cứu này.
Dự kiến quá trình có thể yêu cầu một nhà khoa học ở ngoài không gian liên tục trong vòng 2 năm.
Hiện các phi hành gia phải sử dụng thức ăn khô đóng hộp.
Vì vậy, việc phát triển cây trồng ngoài không gian khiến cho cuộc sống của các phi hành gia trở nên dễ dàng hơn.
Mới đây, một siêu thị thực phẩm thông minh có tên Habitat không dùng tiền mặt đã chính thức mở cửa đi vào hoạt động.
Đây là siêu thị đầu tiên tại Singapore sử dụng hệ thống thanh toán tự động và robot để đóng gói hàng hóa cho khách.
Habitat by Honestbee là siêu thị đầu tiên tại Singapore hoàn toàn không dùng tiền mặt.
Trên diện tích hơn 5.500 m2 ở khu Pasir Panjang, Habitat hoạt động hoàn toàn bằng hệ thống tự động.
Để thanh toán, khách hàng chỉ cần đặt giỏ hàng vào hệ thống tự động, nó sẽ được đưa vào trong, quét và đóng gói.
Quá trình này kéo dài khoảng 5 phút. Trước khi ra về, khách hàng có thể quét mã QR.
Trên ứng dụng Honestbee tại nơi lấy đồ, robot sẽ đưa túi đồ cho khách hàng.
Siêu thị này có khoảng 20.000 sản phẩm, từ rau quả tươi, hải sản đến thịt.
Theo công ty Honestbee, hệ thống thanh toán và trả đồ này có thể xử lý khoảng 300 đơn hàng một giờ.
Khách hàng mua 10 món đồ trở xuống có thể dùng smartphone để quét từng món và trả tiền bằng ứng dụng Honestbee.
Ngoài ra, Habitat by Honestbee còn được thiết kế thêm 15 khu đồ ăn để khách hàng ăn uống trong khi đợi đồ của mình được đóng gói.
Siêu thị này cũng cho phép Honestbee và.
Các đối tác cung cấp hàng thử nghiệm, các chiến lược bán lẻ và công nghệ mới.
Họ cũng có trung tâm xử lý đơn hàng cho việc bán hàng online.
Công ty này còn đang thử nghiệm việc sử dụng thông tin thu thập được qua ứng dụng Honestbee.
Để tùy chỉnh trải nghiệm mua sắm cho khách hàng như qua hệ thống gợi ý.
Các nhà khoa học thuộc Viện Công nghệ Massachusetts của Mỹ vừa phát triển thành công loại robot mới.
Có khả năng hỗ trợ tầm soát các bệnh về da, trong đó có ung thư da.
Điều này giúp những người có nguy cơ mắc bệnh cao sớm phát hiện bệnh.
Từ đó có giải pháp điều trị kịp thời.
Được đặt tên là Skinbot, robot này có kích cỡ bằng một nắm tay và hoạt động theo cơ chế bán tự động.
Chân của nó có độ bám dính tốt trên da và có thể di chuyển khắp bên ngoài cơ thể con người.
Skinbot có tính năng vô cùng thuyết phục, một thiết bị y tế hỗ trợ tầm soát các bệnh về da.
Trong đó có ung thư da.
Trong khi Skinbot bò trên da người và người kiểm tra có cảm giác tê tê như đang được massage nhẹ nhàng.
Thì thiết bị cảm ứng của robot thu thập các thông tin về da.
Chẳng hạn như vùng da này bài tiết có tốt hay không, có nấm gây bệnh hay không, thậm chí có khối u hay không.
Tất cả dữ liệu thu thập được được truyền về máy tính của chuyên viên xét nghiệm.
Ngoài việc hỗ trợ tầm soát các bệnh về da, những chiếc phễu hút gắn vòng kim loại.
Chính là chân của robot Skinbot, còn đo được nhịp tim và những thông số đánh giá hoạt động của cơ bắp.
Những dữ liệu này sẽ rất hữu ích với bác sĩ khi cân nhắc các phương pháp điều trị tối ưu cho bệnh nhân.
Với mục tiêu tiết kiệm điện chiếu sáng công cộng, thành phố Thành Đô của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Đang có kế hoạch sẽ thay thế đèn đường vào năm 2020 bằng một mặt trăng nhân tạo.
Theo thiết kế, vệ tinh này sẽ sáng gấp 8 lần so với mặt trăng thật và đủ sáng để thay thế đèn đường.
Điều này đồng nghĩa với việc người dân sẽ không cần phải dùng đến đèn đường.
Từ đó giúp tiết kiệm điện năng chiếu sáng công cộng.
Vệ tinh mặt trăng này sẽ có thể chiếu sáng trong một khu vực có đường kính từ 10 đến 80 km.
Điều này đồng nghĩa với việc nó sẽ gần như soi rọi mọi ngóc ngách của thành phố.
Hiện cách thức hoạt động của mặt trăng nhân tạo vẫn chưa được công bố.
Nhiều người lo ngại rằng ánh sáng phản chiếu từ không gian có thể có tác động bất lợi.
Đến một số động vật và hệ thống quan sát thiên văn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu khẳng định ánh sáng của vệ tinh chỉ tương tự với ánh sáng hoàng hôn.
Vì vậy nó không ảnh hưởng gì đến thói quen của các loài động vật.
Dự kiến, kế hoạch phóng vệ tinh chiếu sáng hay còn gọi là mặt trăng nhân tạo vào không gian này.
Sẽ được triển khai từ năm hai nghìn hai mươi.
Một nhóm các nhà khoa học người Anh mới đây đã tạo ra một bồn cầu thông minh.
Có thể giúp hỗ trợ theo dõi sức khỏe định kỳ của người sử dụng.
Thông tin thú vị này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay.
Theo nhóm nghiên cứu, bồn cầu sử dụng cảm biến nano để tiến hành phân tích nước tiểu của người dùng.
Các phân tử vàng nano sẽ giữ lại những dấu ấn sinh học trong nước tiểu của người sử dụng.
Đây là những phân tử có thể báo hiệu bệnh lý.
Bồn cầu sau đó sẽ quét các dấu ấn sinh học này dưới ánh sáng mạnh.
Chúng sẽ thể hiện nhiều màu sắc khác nhau.
Bằng việc đo mật độ các dấu ấn sinh học, các bác sĩ có thể dự báo về tình hình sức khỏe của người sử dụng.
Việc thu thập dữ liệu từ nước tiểu sẽ được tiến hành thường xuyên và tự động gửi kết quả đến điện thoại thông minh của người dùng hoặc đến bác sĩ.
Từ đó, mọi người có thể tự chẩn đoán bệnh, thay đổi liều lượng thuốc, thậm chí giảm chi phí bảo hiểm.